Thưa quý vị, trong 24 giờ qua, dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Bình Dương đang có xu hướng giảm.
Đây là tín hiệu đáng mừng.
Đồng thời tỉnh cũng đã tính đến phương án cho phép người dân được ra đường nếu đã tiêm đủ vaccine.
Theo thống kê trong 24 giờ qua, tỉnh Bình Dương ghi nhận 2.485 ca mắc mới, giảm 32.
Tương đương 1.192 ca so với ngày hôm qua.
Đáng chú ý, số ca qua sàng lọc trong cộng đồng đang có xu hướng giảm.
Với xu hướng này, tình hình chống dịch Covid-19 đang từng bước đạt hiệu quả tốt trên các phương diện.
Trong đó có những kết quả nhờ đẩy mạnh xét nghiệm sàng lọc, bóc tách hết F trong cộng đồng.
Công tác thu dung điều trị phân loại f ngay tại cơ sở, giảm thiểu ca bệnh nặng.
Đồng thời thần tốc tiêm vaccine nhanh nhất đến với người dân để sớm ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Chiều qua tại cuộc họp giao ban phòng chống dịch Covid-19, tỉnh Bình Dương đã giao Sở Y tế và các ngành liên quan.
Nghiên cứu phương án cho phép người dân được phép ra đường nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc mũi một đã tiêm được 20 ngày.